Như vậy là sau 10 năm kể từ nhiệm kỳ 2008-2009, một lần nữa Việt Nam được tín nhiệm bầu vào vị trí ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021 với kết quả gần như tuyệt đối.
Và kết quả này đã thể hiện sự nhìn nhận của cộng đồng quốc tế về sự đúng đắn trong đường lối đối ngoại của Việt Nam nhiều năm qua. Uy tín, vị thế của Việt Nam sẽ được nâng cao khi được bầu vào Hội đồng Bảo an, mở ra cho ta nhiều cơ hội mới để gia tăng đối thoại, hợp tác với các bên liên quan, đặc biệt là các nước lớn, các thành viên trong Hội đồng Bảo an, vừa thúc đẩy hợp tác song phương, có khả năng đóng góp nhiều hơn vào việc tăng cường bảo đảm.
Trúng cử vào cơ quan quyền lực nhất Liên Hợp Quốc là biểu hiện ở mức cao nhất chính sách đối ngoại đa dạng hóa, đa phương hóa, sự tham gia tích cực và có trách nhiệm của Việt Nam tại các diễn đàn, tổ chức quốc tế.
Đây là những bằng chứng thể hiện rất rõ ràng cam kết mạnh mẽ của Việt Nam trong các nỗ lực hòa nhập với cộng đồng quốc tế, đặc biệt trong lĩnh vực thương mại và cam kết thực hiện các luật về kinh tế, thương mại quốc tế. Also, Vietnam has participated in the UN Human Rights Council in 2014 to 2016. And just at the end of last year, Vietnam was elected.
Ngoài ra còn có một số lĩnh vực khác mà Việt Nam ngày càng tăng cường sự tham gia.
Cũng như cam kết ở cấp khu vực cũng như thế giới.